Trong quá trình thực hiện dự án nâng cấp mở rộng tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh.
Một số nhà thầu vẫn bất chấp những quy định của cơ quan chức năng về đảm bảo an toàn trong quá trình thi công.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến việc lưu thông, đời sống sinh hoạt của người dân.
Và làm gia tăng nguy cơ mất an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Dự án nâng cấp mở rộng quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Hà Tĩnh hơn một tháng nay.
Các cơ sở kinh doanh bên đường buộc phải đóng cửa, tạm dừng hoạt động vì không có khách.
Nguyên nhân là do việc lắp đặt hạng mục cống thoát nước kéo dài.
Và một số nhà thầu không đảm bảo vệ sinh môi trường trong quá trình thi công.
Cuộc sống và sinh hoạt của những người dân trên trục đường này là rất bị ô nhiễm.
Bụi là mù mịt, nhà phải đóng cửa, các quán ăn là phải đóng, không bán được.
Còn các quán hàng khác là coi như cũng phải bán leo teo rồi chứ không bán được cái bụi bặm quá.
Còn tại gói thầu này, cho đến khi phóng viên xuất hiện.
Một số công nhân mới đưa những biển cảnh báo này về đúng vị trí của nó.
Lẽ ra, nhà thầu phải triển khai công việc này trước khi thi công.
Chứ không phải đến bây giờ mới thực hiện.
Thực tế là vậy, nhưng đơn vị thi công vẫn cố đưa ra những lời lẽ biện minh trước sai phạm của mình. Trong quá trình cái biển này là tôi nói là tôi cũng có thể là tôi không cần thiết phải đặt, vì tôi đã có người cảnh giới ở phía đầu tuyến. Đối với một trường hợp nào mà có cái hình đối với các cái bờ rào chắn.
Đảm bảo an toàn giao thông chúng tôi sẽ tiến hành xử lý. Nắng thì bụi bặm, còn mưa thì lầy lội, có đoạn đất bùn lấn ra cả mặt đường.
Nguy cơ tai nạn là rất lớn. Và trên thực tế, đã có không ít vụ ngã xe xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A.
Được biết, dự án này có chiều dài toàn tuyến là 7,9 km do Sở Giao thông Vận tải Hà Tĩnh làm đại diện chủ đầu tư.
Phòng Cảnh sát giao thông đã chỉ đạo công an huyện thị thành phố nơi mà có các đoạn đường quốc lộ đang nâng cấp.
Thì yêu cầu các chủ doanh nghiệp là phải ký cam kết và thực hiện nghiêm cái việc thi công đảm bảo về an toàn giao thông.
Còn nếu khi vi phạm thì mình sẽ xử lý nghiêm phải không?
Nếu có vi phạm thì sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trong các đợt công tác tại Hà Tĩnh, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã nhiều lần yêu cầu chủ đầu tư.
Và các nhà thầu cần thực hiện nghiêm túc công tác đảm bảo an toàn trong quá trình thi công.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy không ít đơn vị đã bỏ ngoài tai những chỉ đạo này.